Tòa nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Ngọc Quý.
Sinh năm 2003, trú tại xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 22 h 30 phút ngày 21 tháng 11 năm 2022, Nguyễn Công Toại sinh năm 2001.
Trú tại tỉnh Tiền Giang, cùng với hai người bạn khác đến quán cà phê trên địa bàn phường 8.
Thành phố Vĩnh Long để đánh bia. Khoảng 30 phút sau, nhóm thanh niên khoảng 10 người trong đó.
Có Trần Ngọc Quý đến quán cùng chơi bia bàn kế bên. Trong lúc chơi, Quý có hành động trêu ghẹo Toại.
Nhưng nhóm của Toại vẫn im lặng không nói gì. Sau khi đánh bia xong, nhóm của Toại ra về.
Nhưng vừa tới cổng quán thì Quý rượt theo dùng dao đâm một nhát vào ngực của Toại.
Lúc này quá hốt hoảng, Toại cùng với nhóm bạn bỏ chạy, tuy nhiên chạy được một đoạn.
Thì Toại ngã bất tỉnh và tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Dương Quý sau khi gây án xong đã cùng nhóm bạn ra về. Xét thấy hành vi của bị cáo Trần Ngọc Quý.
Có tính chất côn đồ, xem thường pháp luật, xem thường tính mạng của người khác.
Nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Ngọc Quý tù chung thân về tội giết người.
Trước tình hình phức tạp về an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là phản ánh của người dân.
Về tình trạng thanh thiếu niên ngổ ngáo, lạng lách đánh võng, không chấp hành các quy định khi tham gia giao thông.
Ban Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo các lực lượng Ban Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo lực lượng 3238 Công an tỉnh tiếp tục triển khai các hoạt động tấn công trấn áp.
Mạnh mẽ các loại tội phạm đường phố và các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông, đảm bảo công tác giữ gìn an ninh trật tự.
9 giờ tối ngày 19 tháng 5, tổ công tác đặc biệt 238 công an tỉnh đã triển khai lực lượng tại nút giao giữa đường Trần Phú.
Cắt ngang đường Nguyễn Thị Minh Khai và đường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh.
Các lực lượng gồm cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự được bố trí phân công chốt chặn thành gọng kìm khép kín.
Nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn, bắt giữ các đối tượng có hành vi vi phạm.
Tại thời điểm này, lực lượng công an phát hiện nhiều trường hợp thanh thiếu niên, học sinh điều khiển phương tiện tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm, bấm còi, lạng lách.
Khi thấy lực lượng chức năng, các đối tượng này lập tức quay đầu bỏ chạy hoặc chuyển hướng vào các ngõ nhỏ để lẩn tránh.
Nhiều đối tượng thanh niên không ngần ngại thông chốt, phóng xe với tốc độ cao, ngang nhiên thách thức lực lượng công an.
Những hành vi như thế này không những gây nguy hiểm cho lực lượng công an, những người xung quanh mà còn trực tiếp ảnh hưởng đến tính mạng của bản thân các đối tượng.
Trong tối ngày 19 tháng 5, tổ công tác đặc biệt 238 đã phát hiện xử lý 11 trường hợp vi phạm.
Trong đó tập trung nhiều vào các lỗi vi phạm như điều khiển xe máy có nồng độ cồn, điều khiển phương tiện không đội mũ bảo hiểm.
Không có giấy phép lái xe, lạng lách, đánh võng, bấm còi, rú ga gây mất trật tự.
Chúng tôi là cũng là kiên quyết xử lý, không có vùng cấm, không có là ngoại lệ và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm nhằm để răn đe, giáo dục cho là những người mà tham gia giao thông.
Nâng cao được ý thức về chấp hành pháp luật về an toàn giao thông.
Khó khăn, nguy hiểm cùng với áp lực không hề nhẹ. Tuy nhiên với quyết tâm lập lại trật tự an ninh, bảo vệ bình yên cho nhân dân.
Lực lượng 238 Công an tỉnh Hà Tĩnh sẽ nỗ lực khắc phục, vượt qua mọi khó khăn, tiếp tục duy trì hoạt động thường xuyên, liên tục và lưu động trên nhiều địa bàn.
Đối tượng Nguyễn Hữu Toàn, 59 tuổi, ở xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi bắt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do chưa đánh bạc nên thiếu nợ tiền của nhiều người, đối tượng Nguyễn Hữu Toàn lên kế hoạch thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Toàn tự giới thiệu mọi người là quen biết cán bộ lớn của ngành quân đội nên sẽ chạy việc, không đi nghĩa vụ quân sự, chuyển công tác, đi học cho những gia đình có con em đang là quân nhân.
Nhiều người đã đưa tiền cho Toàn chạy cho con em mình với số tiền trên 500 triệu đồng. Tuy nhiên sau khi nhận tiền thì Toàn đã lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Theo Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Nam Ninh, Trung Quốc vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 19 tháng 5 tại thành phố Tịnh Tây, Bách Sắc, tỉnh Quảng Tây.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 11 người thiệt mạng, trong đó có 9 người mang giấy tờ tùy thân Việt Nam.
Chính quyền thành phố Tĩnh Tây, tỉnh Quảng Tây, miền Nam Trung Quốc xác nhận chiếc xe ô tô chở 14 người đã lao xuống một vách đá trên con đường ven núi thuộc khu vực hẻo lánh ngày 19 tháng 5.
Điều tra sơ bộ cho thấy 9 trong số 11 người thiệt mạng là người Việt Nam, một người Trung Quốc và người còn lại chưa xác định được danh tính.
Cơ quan công an địa phương nghi ngờ đây là vụ án có liên quan tới hành vi vượt biên trái phép.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Nam Ninh đã chủ động liên hệ với các cơ quan chức năng sở tại để xác minh thông tin và tích cực triển khai các biện pháp lãnh sự cần thiết.
Đề nghị phía Trung Quốc bảo đảm các quyền và lợi ích hợp pháp nếu xác định đây là các công dân Việt Nam.
Bộ Ngoại giao cũng đang khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng trong nước để xác minh nhân thân của các nạn nhân, sớm thông báo cho gia đình các nạn nhân và địa phương liên quan.
Lại xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe khách giường nằm, ô tô bán tải và xe máy khiến ba học sinh tử vong.
Vụ tai nạn thương tâm xảy ra trên quốc lộ 4D thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vào tối ngày hôm qua 19 tháng 5.
Cụ thể vào khoảng 19 h 15 phút ngày 19 tháng 5.
Tại km 133+600 trên quốc lộ 4D thuộc địa phận thôn Luổng Láo 2, xã Cốc San, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Xe khách dường nằm và ô tô bán tải va chạm với xe máy biển kiểm soát.
Trên xe máy có ba học sinh trường trung học cơ sở xã Cốc San.
Vụ tai nạn khiến nạn nhân sinh năm 2001, 2011, xã Cốc San, thành phố Lào Cai tử vong tại chỗ.
hai nạn nhân còn lại cũng sinh năm hai nghìn mười cùng chú tại thôn lưỡi láo hai

Được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện tỉnh Lào Cai nhưng tử vong ngay sau đó.
Công an thành phố Lào Cai, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai đã có mặt khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, nguyên nhân ban đầu do xe máy đi từ đường nhánh ra đường chính.
Rồi xảy ra va chạm với hai ô tô đang đi cùng chiều hướng từ Lào Cai Sapa.
Kim Thạch xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhịp sống 24.
Kính thưa quý vị, ngày 20 tháng 5.
Công an quận 12 tp Hcm đang củng cố hồ sơ, bắt tạm giam đối với ba đối tượng có hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản, tạc sơn để đòi nợ xảy ra trên địa bàn.
Trước đó, người phụ nữ tên P mượn 13 triệu đồng của Nguyễn Văn Quân và đã trả được tổng số tiền lãi và gốc là 11 triệu 250 nghìn đồng. Rồi chuyện này xung quanh như là không vô không gấp.
Sau một thời gian lãi mẹ cộng lãi con, khiến số tiền còn thiếu lên đến 12.640.000 đồng.
Nhiều lần đến tận nhà đòi tiền không được.
Quân viết bậy lên tường nhà chị P để uy hiếp tinh thần, buộc gia đình của chị P trả nợ.
Gần đây nhất, Quân thuê Sơn và Du mua sơn đến tạt vào nhà chị B với tiền công là 1 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, ngày 20 tháng 5, đội cảnh sát hình sự Công an quận 12 bắt tạm giam 3 đối tượng gồm Nguyễn Văn Quân sinh năm 1991, quê Bắc Giang.
Phan Ngọc Sơn, sinh năm 2001, quê Bến Tre.
Và Hoàng Xuân Du, sinh năm 2005, quê Bắc Cạn.
Hiện cơ quan điều tra đang xử lý 3 đối tượng về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản, tạt sơn để đòi nợ.
Đồng thời tiếp tục củng cố hành vi cưỡng đoạt tài sản và cho vay lãi nặng.
Sáng nay ngày 20 tháng 5, một vụ cháy đã xảy ra tại nhà kho của một công ty nằm trên địa bàn thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã có mặt đúng lúc kịp thời.
Cứu được nạn nhân ra ngoài trước nguy cơ ngạt khói.
Vào lúc 10 giờ 46 phút, Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 nhận được tin báo cháy xảy ra tại nhà kho công ty trách nhiệm hữu hạn Sanjin Việt Nam.
Địa chỉ số 15, đường số 40, phường An Khánh, thành phố Thủ Đức.
Trung tâm đã điều động đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Thủ Đức gồm 8 xe cùng 38 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đến nơi, nhận thông tin có 3 người bên trong, trong đó.
Có một phụ nữ trong lúc hoảng sợ đã vào bên trong toilet đóng kín cửa trú ẩn.
Rất nhanh chóng, các chiến sĩ đã kịp thời phát hiện đưa người phụ nữ ra ngoài.
Nếu chậm trễ chỉ vài phút nữa, có thể người này đã nguy hiểm đến tính mạng.
Đồng thời hướng dẫn cho hai người khác ra ngoài an toàn.
Sau hơn 10 phút có mặt làm nhiệm vụ giải cứu.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã khống chế đám cháy.
Bảo vệ được 145 trên 150 diện tích nhà kho.
Vụ cháy không lớn, tuy nhiên đã cho thấy vẫn.
Trường hợp tự gây nguy hiểm cho mình khi lựa chọn nhà tắm, toilet làm nơi trú ẩn khi xảy ra hỏa hoạn.
Một chùm ca ngộ độc botulinum mới vừa được phát hiện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và đang được tiếp nhận điều trị tại Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Theo các bác sĩ, đây là chùm ca ngộ độc botulinum tiếp nối chùm ca ba em bé vừa qua tại Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Điều đáng tiếc là lọ thuốc giải botulinum cuối cùng cũng đã hết.
Và ba bệnh nhân đang đối mặt với nhiều nguy cơ.
Hai bệnh nhân nam trong một gia đình là hai anh em ruột, ngộ độc sau khi ăn chả lụa không rõ nguồn gốc.
Bệnh nhân thứ ba là một người đàn ông 45 tuổi bị ngộ độc botulinum sau khi ăn một loại mắm để lâu ngày.
Từ ngày 13 tháng 5 đến ngày 14 tháng 5, cả ba bệnh nhân này đều có triệu chứng rối loạn tiêu hóa.
Mệt mỏi, đau đầu choáng váng, tiêu chảy, tình trạng tiến triển nặng nhanh, yếu cơ.
Trong đó bệnh nhân 18 tuổi là bệnh nhân có diễn biến sớm nhất, nhập vào bệnh viện bệnh nhiệt đới.
Người đàn ông 45 tuổi cũng nhập vào Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Người còn lại 26 tuổi bị nhẹ hơn, tự đến bệnh viện Chợ Rẫy khám.
Do trước đó, thông tin về chùm ca ngộ độc botulinum có các triệu chứng tương tự.
Nên các bệnh viện đã liên hệ với bệnh viện Chợ Rẫy để hội chẩn xác định cả ba người này đều bị ngộ độc.

do trước đó thông tin về chùng ca ngộ độc botulinum có các triệu chứng tương tự
nên các bệnh viện đã liên hệ với bệnh viện chờ rảy khám
Trong tình trạng sức cơ còn từ 3/5 đến 4/5 là có nghĩa là họ có thể vẫn còn tự hoạt động được một chút.
Tuy nhiên về cái diễn tiến thì rất nhiều khả năng là cái bệnh nhân mà 26 tuổi chưa phải thở máy.
Trong một vài ngày tới vẫn có nguy cơ cao là diễn tiến tới là phải thở máy hỗ trợ.
Theo các bác sĩ, lọ thuốc BAT giải độc đặc hiệu do ngộ độc botulinum cuối cùng.
Đã được sử dụng cho các bệnh nhi tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 bị ngộ độc trước đó.
Chính vì vậy, đối với chùm ca bệnh này, các bác sĩ chỉ có thể hỗ trợ bệnh nhân thở máy.
Với thời gian trung bình từ 3 đến 6 tháng, kèm theo nhiều bệnh chứng xảy ra.
Và những cái biến chứng tiếp theo là vấn đề suy dinh dưỡng do thở máy kéo dài.
Vấn đề liệt hoàn toàn nó dẫn tới tắc mạch, vân vân.
Rất nhiều những biến chứng có thể xảy ra trong cái thời gian mà bệnh nhân phải thở máy kéo dài như vậy.
Chính vì vậy cho nên cái phác đồ điều trị thì hiện nay Bộ Y tế đã đưa ra.
Nếu trong cái trường hợp có BAT hoặc là không có BAT.
Tuy nhiên thì không có BRT là một cái bác sĩ điều trị là phải đối diện với rất nhiều những cái thách thức.
Trong quá trình theo dõi và điều trị cho bệnh nhân.
Bệnh viện Chợ Rẫy từng lên tiếng đề nghị Bộ Y tế.
Xem xét thành lập trung tâm lưu.
Trữ thuốc hiếm cấp quốc gia.
Trong đó, BAT là thuốc rất hiếm, không chỉ ở Việt Nam mà trên toàn thế giới.
Vài tháng trước, Bệnh viện Chợ Rẫy đã sử dụng 5 loại thuốc giải độc đặc hiệu này ra Quảng Nam để cứu người.
Sau khi sử dụng ba lọ, hai lọ cuối cùng đã được chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều trị cho chùm ca ngộ độc botulinum ở Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Trị giá mỗi lọ thuốc lên đến 190 triệu đồng.
Hiện cả nước không còn loại thuốc giải độc botulinum nào.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức lễ tuyên dương 42 gương điển hình thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác năm 2023. Đến dự buổi lễ có Thiếu tướng Trần Đức Tài, Phó Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh. Những tấm gương cá nhân tiêu biểu được tuyên dương lần này.

Nhân kỷ niệm 133 năm ngày sinh của Bác. Các gương cá nhân tiêu biểu được tuyên dương năm nay là đại diện cho hàng ngàn đoàn viên thanh niên Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đang công tác trên nhiều lĩnh vực, sống có lý tưởng, hoài bão và ước mơ cao đẹp, là hạt nhân nòng cốt.
Để lan tỏa sâu rộng hơn.

những tấm gương cá nhân tiêu biểu được tuyên dương lần này đại diện cho hàng ngàn đoàn viên thanh niên tp hcm

Đội thi đua khen thưởng, phòng công tác.

Vi phạm nồng độ cồn và so với cùng kỳ năm 2022 thì tăng 15 trên 15.000 trường hợp với tỷ lệ là tăng trên 100.
Trước những hiểm họa về tai nạn giao thông, cũng như những hành vi thiếu tỉnh táo, chống đối.
Thiếu hợp tác của người sử dụng rượu bia khi lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra.
Xử lý trong thời gian qua, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu các bộ ngành liên quan nghiên cứu tăng.
Mức phạt đối với vi phạm nồng độ cồn. Về vấn đề này, các bộ ngành chức năng cũng đang xây dựng.
Nghiên cứu tăng mức xử phạt đối với tài xế điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Có nồng độ cồn vượt quá mức cho phép.
Trong ngày 20 tháng 5, triển lãm Phật giáo với Hòa bình chính thức khai mạc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là sự kiện mỹ thuật ý nghĩa để kỷ niệm Bồ Tát Thích Quảng Đức vị Pháp thiêu thân.
Cũng như mở ra không gian văn hóa mùa Phật đản lần thứ.
2647.
Triển lãm Phật giáo với Hòa bình trưng bày 130 bức tranh sơn dầu, tranh thủy mặc của 80 họa sĩ.
Không gian chính trưng bày tác phẩm tranh chủ đề Phật giáo với Hòa bình.
Do 15 họa sĩ cùng thực hiện khổ lớn 1000 x 150 cm.
Với hình ảnh trọng tâm là Bồ Tát Thích Quảng Đức vị Pháp Thiêu Thân.
Năm chủ đề trải dài qua các khu vực trưng bày.
Bao gồm đề cao tư tưởng hòa bình hữu nghị của Phật giáo.
Thứ hai là phản đối chiến tranh.
Thứ ba là hòa bình bằng phương pháp bất sát, bất chiến, bất bạo động.
Thứ tư là hòa bình bằng phương pháp từ bi độ lượng, xóa bỏ hận thù.
Và cuối cùng là chủ đề đề cao học thuyết hòa bình thế giới bắt đầu từ hòa bình nội tâm.
Triển lãm mỹ thuật Phật giáo với Hòa bình mở cửa tự do cho khách tham quan.
Từ nay đến hết ngày 25 tháng 5 tại không gian trưng bày Hội Mỹ thuật Tp Hcm.
Thưa quý vị, hôm nay Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang vừa bắt một tàu vận chuyển số lượng lớn dầu không rõ nguồn gốc.
Chiếc tàu mang số hiệu KG 91060 TS do ông Nguyễn Công Định làm thuyền trưởng.
Chủ phương tiện là bà Huỳnh Loan Anh.
cụ thể vào sáng ngày hôm nay tiến hành cho dừng tàu kg chín mươi một nghìn sáu mươi ts để kiểm tra hành chính theo quy định

Tổ công tác đã phát hiện trong khoang tàu có chứa khoảng 10.000 lít dầu đeo.
Tổ công tác đã yêu cầu chủ tàu xuất trình chứng minh số hàng hóa trên, nhưng tài công đã không chứng minh được.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang đã báo cáo vụ việc trên để tiến hành xử lý theo luật định của pháp luật.
Trong khi đó, thì phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang cho biết đơn vị này vừa phối hợp với ngành chức năng.
Tuần tra phát hiện và bắt quả tang một phương tiện thủy là ghe sắt chở quá tải số lượng.
Lớn cát sông, đồng thời sử dụng hóa đơn không hợp pháp.
Cụ thể vào sáng ngày 18 tháng 5, trên tuyến sông Vàm Nao thuộc xã Tân Trung, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Tổ công tác số 2 trạm cảnh sát đường thủy Vàm Nao đã phát hiện ghe sắt mang biển kiểm soát CT.
Đang chở khoảng 100 mét khối cát sông do ông Nguyễn Thái Học sinh năm 1900.
Trú tại tỉnh Đồng Tháp điều khiển vi phạm chở quá vạch dấu mớn nước an toàn và các quy định về điều khiển hoạt động của phương tiện.
Thuyền viên trên phương tiện khi tham gia giao thông trên đường thủy nội địa.
Qua làm việc và xác minh nhanh, số cát trên phương tiện không rõ nguồn gốc và sử dụng hóa đơn không hợp pháp.
Sau đó, tổ công tác đã chuyển giao toàn bộ tang vật, phương tiện và số cát trên cho công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Ba địa điểm kinh doanh thuốc lá điện tử trái phép trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bị phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.
Ba địa điểm kinh doanh thuốc lá điện tử trái phép tại thành phố Buôn Ma Thuột gồm cửa hàng tại đường Hồ Tùng Mậu, phường Tân Tiến.
Cửa hàng Vapeland có địa chỉ tại số 44 Y Ngông, phường Tân Tiến và một cửa hàng tại phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tổng số lượng thuốc lá điện tử, phụ kiện và tinh dầu thuốc lá điện tử trong ba vụ việc trên được phát hiện là 941 sản phẩm.
Quá trình làm việc, các chủ hàng đã không xuất trình được hóa đơn chứng tử.
Chứng minh nguồn gốc hàng hóa, không xuất trình được giấy phép bán lẻ sản phẩm thuốc lá.
Hiện các vụ việc đang được Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện một đối tượng mua bán cá thể rắn thuộc danh mục loài nguy cấp quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Cụ thể vào tối ngày 17 tháng 5, tại đường Quang Trung, phường Nam Sơn, thành phố Tam Điệp, lực lượng công an đã phát.
Hiện Nguyễn Văn Thành trú tại huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa, mang theo một cá thể rắn hổ chúa còn sống.
Thành khai mua cá thể rắn trên với giá 3 triệu đồng tại huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Mang ra thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình để bán cho khách với giá là 6,5 triệu đồng.
Qua giám định, cá thể động vật trên là loài rắn hổ chúa thuộc loài nguy cấp quý hiếm, cần được ưu tiên bảo vệ.
Hiện công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình đang hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với các thông tin khác, 4 tháng đầu năm, tổng mức bán lẻ hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng của thành phố Hà Nội.
Đã tăng 11,6% so với cùng kỳ năm trước.
Để duy trì tăng trưởng hai con số từ nay cho đến cuối năm, thành phố Hà Nội đã chính thức khởi động chương trình khuyến mại tập trung.
Trải dài nhiều chương trình.
Tháng khuyến mãi tập trung thành phố Hà Nội sẽ được triển khai vào tháng.
5, 7 và 11 với từng loại ngành hàng cho từng tháng khác nhau.
Trong tháng 5 này, các mặt hàng tiêu dùng và nông sản sẽ được khuyến mại với giá chỉ bằng 1/2.
Theo đại diện Sở Công Thương thành phố Hà Nội, mức giảm giá cho các loại nông sản sẽ từ 30 cho tới 100%.
Cho các sản phẩm đăng ký tham gia khuyến mại.
Khung giờ Flash Sale được tại một số địa điểm kích hoạt, đặc biệt là sẽ đồng loạt giảm giá cao hơn.
Với nhiều ưu đãi chuyên sâu, thành phố Hà Nội kỳ vọng doanh số bán hàng.
Của các doanh nghiệp sẽ tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm 2022.
Duy trì tốc độ tăng trưởng tổng mức bán lẻ đến hai con số.
Thưa quý vị, một trong những thách thức chính mà các chuyên gia đề cập đến mới đây.
Đó là Liên minh châu Âu đã ban hành luật chống phá rừng, quy định sản phẩm nông nghiệp xuất khẩu vào châu Âu.
Bắt buộc không được trồng trên đất phá rừng hoặc là làm suy thoái rừng.
Trong đó thì có cà phê.
Liệu các doanh nghiệp xuất khẩu cà phê của nước ta hiện nay?
Có đáp ứng được những yêu cầu mới từ thị trường này?
Phóng sự được thực hiện tại tỉnh Đắk Lắk, thủ phủ cà phê của Việt Nam.
Đây là một trong những doanh nghiệp cà phê tại Việt Nam được cấp chứng nhận sở hữu.
Vì thế, sau khi EU thông qua luật mới bắt buộc các công ty phải đảm bảo các sản phẩm được bán ở EU.
Không dẫn đến nạn phá rừng và suy thoái rừng.
Doanh nghiệp này tự tin sẽ đáp ứng được mọi yêu cầu.
Bởi lâu nay, doanh nghiệp này luôn tuân thủ quy định về truy xuất.
Nguồn gốc nguyên liệu đầu vào.
Sản xuất theo quy trình cà phê hữu cơ.
Đó là nhằm mục đích là bảo vệ môi trường.
Tăng cái chất lượng giá trị của sản phẩm.
Và hiển nhiên đây là chúng tôi đã chú trọng và coi trọng đến cái việc là bảo vệ rừng.
Tuyệt đối chúng tôi là không thu mua trên cà phê trên những cái diện tích đất rừng.
Khâu thu mua nguyên liệu của doanh nghiệp có sự liên kết và có cam kết của nông dân, hợp tác xã.
Chỉ những vùng nào được cơ quan chức năng.
Cấp quyền sử dụng đất hợp pháp mới được canh tác cà phê.
Do vậy, luật mới của EU là điều kiện thuận lợi giúp tăng lợi thế cạnh tranh cho cà phê Việt Nam.
Khi xuất khẩu vào thị trường này.
Bởi lâu nay, đi cùng với đẩy mạnh chế biến sâu.
Việt Nam đã thực thi nhiều chính sách thúc đẩy canh tác cà phê bền vững, an toàn, có các chứng nhận quốc tế.
Trên thị trường thế giới thì việc cà phê ngon thôi chưa đủ.
Mà chúng ta cũng cần tiếp tục những cái chính sách mà chúng ta đang thực hiện.
Một cách đúng đắn.
Ví dụ như là đẩy cao cái việc mà thúc đẩy cà phê bảo vệ môi trường.
Ngăn chặn nạn phá rừng.
Và đặc biệt là phải trồng lại cây xanh, cây che bóng để mà tăng lên cái lượng cây xanh.
Để đảm bảo là chúng ta ứng phó tốt với biến đổi khí hậu.
Việt Nam hiện có khoảng 710.000 hectare cà phê.
Cho sản lượng hơn 1,8 triệu tấn một năm.
Theo các chuyên gia, luật chống phá rừng của Liên minh châu Âu không đáng ngại với cà phê Việt Nam.
Bởi cây cà phê đã được trồng từ rất lâu.
Và thời gian gần đây, nông dân không mở rộng diện tích.
Chỉ tái canh trên diện tích sẵn có. Chúng ta hiện nay là một cái cường quốc về Robusta thì Brazil trong thời gian ngắn đã vượt lên mà 1,3 triệu tấn. Nhưng các cái sản phẩm mà phát triển Robusta của Brazil hoặc các quốc gia khác thì nó gần.
Với cái thời điểm phá rừng thì Việt Nam thì may mắn thay, từ cấp độ chính phủ Việt Nam cũng như Bộ Nông nghiệp, chúng ta đã đóng cửa rừng trên về mặt luật pháp từ 2017. Thì điều đó có nghĩa là các cái sản phẩm cà phê có nguồn gốc từ Việt Nam.
Nó sẽ rất là thuận lợi khi vào châu Âu.
Người tiêu dùng châu Âu ngày càng quan tâm đến các sản phẩm xanh, bảo vệ môi trường.
Đạo luật mới của EU có thể là đòn bẩy.
Để ngành cà phê Việt Nam ngày càng chú trọng.
Nâng cao chất lượng sản phẩm, đi đôi với bảo vệ rừng và đa dạng sinh học.
Với mục đích góp phần chăm lo, hỗ trợ, cổ vũ tinh thần.
Giúp cho thanh niên công nhân.
Nâng cao được hiệu suất công việc.
Ngày hội thanh niên công nhân lan tỏa năng lượng tích cực.
Khu vực Duyên Hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Đã được khai mạc vào sáng ngày hôm nay.
Tại khu công nghiệp Điện Nam, Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Thanh niên công nhân đang làm việc tại khu công nghiệp Điện Nam Điện Ngọc.
Sẽ được các y bác sĩ của Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam.
Khám bệnh, tư vấn sức khỏe, phát thuốc miễn phí.
Đây là một trong những hoạt động chính của ngày hội.
Diễn ra trong 2 ngày 20, 21 tháng 5.
An tâm vì được thăm khám, anh Lê Tự Minh.
Cũng như các công nhân vui vì sự chăm lo sức khỏe người lao động như thế này.
Điều kiện cho những hoàn cảnh khó khăn và những người có điều kiện mà liên quan tới bệnh rồi mình chưa có điều kiện đi khám để phát hiện ra bệnh. Thì

Hoạt động như triển khai các gian hàng bán giảm giá các sản phẩm thiết yếu.
Cho đời sống của thanh niên công nhân, tổ chức các chương trình văn nghệ thể thao.
Trao quà cho những thanh niên công nhân bị tai nạn lao động.
Có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Nó góp phần vừa động viên cái tinh thần cho công nhân.
Trong cái điều kiện làm việc đang rất khó khăn như hiện nay.
Và mặt khác thì cũng giúp cho các doanh nghiệp.
Tiếp tục phát huy tinh thần năng động sáng tạo của công nhân vào hoạt động sản xuất.
Tạo ra cái của cải vật chất cho xã hội.
Sau Quảng Nam, từ nay cho đến tháng 11.
Ngày hội thanh niên công nhân lan tỏa năng lượng tích cực.
Sẽ được Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Tiếp tục tổ chức tại năm tỉnh thành của năm khu vực.
Trong năm 2023, dự kiến Ngày hội Thanh niên công nhân.
Lan tỏa năng lượng tích cực.
Sẽ thu hút khoảng 50.000 lượt thanh niên công nhân tham gia.
Việc chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho công nhân nói chung.
Và lực lượng thanh niên công nhân nói riêng.
Thông qua những chương trình như thế này là hết sức cần thiết.
Đặc biệt là sau thời gian dài ảnh hưởng của đại dịch Covid-19.
Đời sống người lao động vốn gặp nhiều khó khăn.
Đường bay Hà Nội Hiroshima sẽ bắt đầu phục vụ khách hàng từ ngày 19 tháng 7.
Với hai chuyến khứ hồi mỗi tuần vào các ngày thứ Tư và Chủ nhật.
Thời gian bay mỗi chặng khoảng 4 giờ.
30 phút, chuyến bay khởi hành từ sân bay Nội Bài lúc 2 giờ 15 phút.
Và hạ cánh tại sân bay Hiroshima lúc 8 giờ 45 phút giờ địa phương.
Chiều ngược lại khởi hành lúc 9 giờ 45 phút tại Hiroshima giờ địa phương.
Và đáp tại Hà Nội lúc 12 giờ 35 phút.
Theo Vietjet, hãng sẽ tiếp tục mở rộng mạng bay đến xứ sở mặt trời mọc.
Mang đến nhiều cơ hội hợp tác song phương, đa phương với nhiều sự lựa chọn bay thuận tiện.
Trong năm 2023, Vietjet có kế hoạch cung ứng 1,5 triệu ghế giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Kết nối toàn diện các trung tâm du lịch và kinh tế của Nhật Bản.
Với các điểm đến hấp dẫn trên khắp Việt Nam và khu vực như Úc, Ấn Độ, Kazakhstan.
Nhằm phục vụ nhu cầu di chuyển tăng cao của người dân trong dịp hè năm nay.
Ngành đường sắt sẽ tổ chức chạy thêm nhiều tuyến tàu từ ga Sài Gòn đi Quy Nhơn, Nha Trang.
Ngoài ra, tùy theo nhu cầu đi lại của người dân, ngành đường sắt sẽ tổ chức chạy thêm.
Các chuyến tàu khác trong dịp cao điểm hè năm 2024.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết, dịp cao điểm phục vụ hè năm nay.
Ngoài các chuyến tàu chạy hàng ngày như se 21, se 22, snt 1, snt 2, se 3, se 4, se 7, se 8.
Ngành đường sắt sẽ tổ chức chạy thêm tàu tuyến Sài Gòn Nha Trang và Sài Gòn Quy Nhơn.
Tàu SNT 4 xuất phát từ ga Sài Gòn lúc 22 h 5 đến Nha Trang lúc 6 h 30 phút.
Vào các ngày thứ tư, thứ năm, thứ sáu, thứ bảy hàng tuần từ ngày 31 tháng 5.
Với tàu SNT 5 bắt đầu từ ngày.
1 tháng 6, tàu sẽ xuất phát ở Nha Trang lúc 12 h 30 đến ga Sài Gòn lúc 22 h.
Vào các ngày thứ năm, thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật hàng tuần.
Với tuyến Sài Gòn Quy Nhơn từ ngày 1 tháng 6, tàu SE 30 xuất phát từ ga Sài Gòn đến Quy Nhơn.
Vào các ngày 20, 21, 27 và 28 tháng 5.
Tàu se 30 sẽ chạy vào các ngày thứ năm, thứ sáu, thứ bảy và chủ nhật hàng tuần.
Ngoài các chuyến tàu chạy thường xuyên, ngành đường sắt luôn sẵn sàng tổ chức chạy thêm các tuyến tàu khác.
Phục vụ các đoàn khách tập thể công ty khi có nhu cầu.
Bất chấp tình trạng kinh tế khó khăn, ngành sản xuất thiết bị điện, sản xuất kim loại.
Vẫn tăng tỷ lệ tuyển dụng lao động.
Ở chiều ngược lại, các ngành nghề dệt may, sản xuất đồ gỗ phải cắt giảm lượng lớn lao động.
Do thiếu đơn hàng sản xuất.
Theo số liệu của Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, tính từ đầu năm đến nay.
Thành phố đã tiếp nhận hơn 32.000 trường hợp nộp hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Cơ quan chức năng đã ban hành quyết định hưởng trợ cấp thất nghiệp cho hơn 28.600 người lao động đủ điều kiện.
Đa số trường hợp nộp hồ sơ đề nghị trợ cấp thất nghiệp thuộc các nhóm ngành nghề dệt may.
Sản xuất giường, tủ, bàn ghế, sản xuất thuốc, hóa dược và dược liệu.
Ở chiều ngược lại, các ngành nghề sản xuất kim loại, sản xuất thiết bị điện, sản xuất sản phẩm thuốc lá.
Lại tăng tỷ lệ tuyển dụng người lao động.
Cũng theo Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, trong tháng.
Các thành phần kinh tế đã giải quyết việc làm cho gần 30.000 lượt người.
Nâng tổng số giải quyết việc làm trong 4 tháng đầu năm 2023 là gần 109.000 lượt người.
Đạt 36,2% kế hoạch năm.
Về tạo việc làm mới, tháng 4 có hơn 12.300 chỗ việc làm mới được tạo ra.
nâng tổng số việc làm mới trong bốn tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba là gần bốn mươi tám chín trăm linh đạt ba mươi bốn chín kế hoạch năm
Là gần 48.900, đạt 34,9% kế hoạch năm.
Những ngày gần đây, hàng loạt thương hiệu nổi tiếng trên thế giới như EDG, Mellow Coffee.
Vindeli, McDonald's đồng loạt trả mặt bằng kinh doanh quanh khu vực nhà thờ Đức Bà và Bưu điện Thành phố Hồ Chí Minh.
Lan sóng trả mặt bằng đang có dấu hiệu lan sang các tuyến đường liền kề như Đồng Khởi, Nguyễn Du.
Từ trước đến nay, khu vực nhà thờ Đức Bà và Bưu điện thành phố luôn thu hút lượng lớn du khách.
Trong và ngoài nước đến để vui chơi, mua sắm. Do đó, đây cũng là nơi mà các thương hiệu lớn trong tất cả các lĩnh vực.
Như thời trang, thức ăn nhanh, đặt mặt bằng buôn bán. Tỷ lệ lấp đầy mặt bằng quanh khu vực này luôn rất cao.
Dù giá cực kỳ đắt đỏ. Tuy vậy, những ngày gần đây, hàng loạt thương hiệu lớn quanh khu vực này.
Đồng loạt trả mặt bằng, ngừng hoạt động kinh doanh.
Cụ thể, thương hiệu EDG liền kề Bưu điện thành phố đã tháo biển hiệu kinh doanh.
Quán cà phê, Cà phê Sài Gòn La Porte, nằm liền kề bưu điện thành phố, cũng đã đóng cửa nhiều tháng qua.
Đại gia McDonald cũng đã trả mặt bằng và thương hiệu này đã rút đi trong nhiều tháng.
Nhưng mặt bằng này vẫn chưa có đơn vị khác thuê. Điều đáng nói là làn sóng trả mặt bằng đang có dấu hiệu.
Lan sang các tuyến đường liền kề như Đồng Khởi, Nguyễn Du.
Theo các chuyên gia trong lĩnh vực này, giá thuê đắt đỏ, cộng thêm việc kinh doanh không tốt.
Trong thời gian qua là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng trên.
Đội cảnh sát hình sự công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh và công an các phường.
Trên địa bàn vừa phối hợp kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sinh Han.
Trên đường Tôn Đức Thắng để rà soát hoạt động tài chính tại công ty này.
Rất đông cảnh sát có mặt để kiểm tra và ghi lời khai các nhân viên của công ty Shinhan.
Liên quan hoạt động cho vay. Đây là động thái của công an quận 1 trong đợt kiểm tra rà soát.
Các công ty tài chính có trụ sở trên địa bàn. Ngoài ra, Công an tp Hcm và các quận huyện.
Thành phố Thủ Đức đang tiếp tục đẩy mạnh rà soát, xử lý sai phạm tại các công ty tài chính.
Thu hồi nợ trên địa bàn thành phố. Trước đó, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triệt xóa nhiều đường dây.
Ổ nhóm tội phạm núp bóng công ty tài chính, công ty luật và công ty mua bán nợ.
Để thực hiện hành vi khủng bố cưỡng đoạt tài sản người vay. Thủ đoạn của các đối tượng.
Là cắt ghép hình ảnh bôi nhọ danh dự, gọi điện thoại nhắn tin đe dọa tạc sơn.
Ai là nạn nhân của các nhóm đối tượng trên, hãy đến cơ quan công an gần nhất.
Để cung cấp thông tin phối hợp điều tra xử lý các đối tượng.
Bộ Công an phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông cùng các nhà mạng.
Đang quyết liệt triển khai các giải pháp nhằm ngăn chặn, đẩy lùi sim rác, cuộc gọi.
Tin nhắn rác, từ đó ngăn ngừa hoạt động của các loại tội phạm lừa đảo tín dụng đen.
Tuy nhiên, một thủ đoạn mới mà tội phạm phi truyền thống đang lợi dụng triệt để.
Đó là dùng trạm phát sóng di động BTS giả để phát tán hàng chục ngàn tin nhắn rác mỗi ngày.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Trong tháng 3 năm 2023, Bộ Thông tin và Truyền thông đã phát hiện và chuyển cơ quan chức năng điều tra.
Xử lý 8 vụ sử dụng trạm phát sóng BTS giả để phát tán tin nhắn rác, tin quảng cáo, tin nhắn giả mạo.
Với mục đích lừa đảo người dân tại thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Gia Lai, Quảng Nam, Thanh Hóa.
Trước đó, Cục An ninh và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông, các cơ quan, các đơn.

Huỳnh Long Đạt, Bế Văn Trường, Hoàng Quốc Anh, Trương Đức Dương và Nguyễn Hoàng Quân.
Có hành vi lắp đặt, sử dụng trạm phát sóng di động, trạm BTS trái pháp luật để phát tán tin nhắn rác.
Tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.

Với wifi có mạng.

Thoại Oppo với cái wifi của cái.
Do thiết bị giả trạm BTS gọn nhẹ nên các đối tượng lừa đảo có thể cho lên ô tô chạy đến những khu vực đông người như ngã tư, đèn xanh đèn đỏ, các sự kiện tập trung đông người, trung tâm thương mại nhằm phát tán được nhiều tin nhắn SMS.
Đây là một lỗ hổng khi công nghệ di động GSM 2G hiện nay không yêu cầu người dùng xác thực lại mạng, dễ bị kẻ xấu lợi dụng.
Cho thiết bị đó lên cái xe máy để chở đi chạy dọc đường đến những cái ngã ba, ngã tư là đông người, nhằm mục đích là để phát tán tin nhắn quảng cáo. Và cứ một tiếng thì em sẽ chụp lại số lượng để gửi báo cáo với cho Giang.
Các cái trạm sóng BTS sẽ gửi các cái tín hiệu broadcast đến và các cái máy điện thoại di động.
Và dựa vào cái độ mạnh của cái.
Cái tín hiệu của cái sóng di động đó thì về cái xu hướng chung là các thiết bị sẽ di động sẽ kết nối với cái trạm BTS gần nhất của nó.
Một trong những cái lỗ hổng của các cái giao thức GSM, mà đặc biệt là đối với lại mạng 2G.
Về cái vấn đề an toàn và bảo mật thông tin, vấn đề liên quan xác thực là tương đối yếu.
Lợi dụng vào cái kẽ hở này thì các cái thiết bị giả làm các trạm BTS.
Sẽ thực hiện cái việc là giả cái mã hiệu của một trong những cái mạng điện thoại di động hiện hữu.
Ở đây ví dụ đó là Viettel, Vinaphone hoặc là Mobifone.
Và cái việc do cái việc mà xác định kết nối giữa trạm BTS và các cái thiết bị này.
Đối với lại các giao thức 2G và GPS là không xác thực bổ sung.
Thành thử ra là.
Cái việc kết nối này nó.
Nó diễn ra tương đối là dễ dàng nếu như cái thiết bị, cái trạm giả BTS này nó ở rất là gần với lại các thuê bao di động.
Thiết bị BTS giả chèn vào tần số của các nhà mạng.
Những thiết bị này do các đối tượng cầm đầu làm nên và chuẩn bị nội dung tin nhắn.
Sau đó bàn giao cho các đối tượng khác phát tán theo hình thức ngẫu nhiên.
Thiết bị đi đến đâu thì tất cả người sử dụng điện thoại trong vùng phủ sóng.
Thường là trong bán kính khoảng 2 km sẽ nhận được tin nhắn.
Các đối tượng này khai nhận là được các đối tượng người nước ngoài cung cấp và thuê đi phát tán trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Với ba cái máy BTS giả này.
Thì các đối tượng có thể phát tán đến 80.000 tin trên một thiết bị trong vòng một ngày.
Tức là nếu như chúng ta lấy cái ví dụ chẳng hạn như là nếu bây giờ mỗi một tỉnh có một cái thiết bị như vậy.
Và với trong vòng một tháng thì trên cả nước Việt Nam ta sẽ có khoảng.
Hơn 150 triệu tin nhắn rác được phát tán ra.
Tin nhắn rác đang là nỗi ám ảnh của người sử dụng điện thoại di động.
Ngoài quảng cáo dịch vụ thì các đối tượng lợi dụng để gửi đường link chứa mã độc.
Từ đó chiếm đoạt tài khoản ngân hàng, tiền của người dân.
Trước đây, tin nhắn rác sẽ phải dùng SIM.
Còn hiện tại, các đối tượng đã tiến hóa, dùng thiết bị giả trạm BTS với số lượng tin nhắn phát tán đi nhiều hơn.
Đây là lý do vì sao mà các cơ quan, ban ngành.
Đang siết chặt quản lý sim rác, nhưng người dùng thuê bao di động vẫn liên tục bị tin nhắn rác làm phiền.